Sau gần 10 năm thực hiện chương trình phát triển cây cao su tại các tỉnh Tây Bắc đã đạt được những thành công nhất định.
Hiện tổng diện tích cây cao su tại các tỉnh miền núi Tây Bắc là khoảng 30.000 ha, là cây trồng đa chức năng.
Do vậy, cao su không chỉ mang lại thu nhập cho người dân mà còn góp phần phủ xanh đất trống đồi núi trọc.
Tạo điều kiện thuận lợi cho quá trình phát triển kinh tế xã hội tại mỗi địa phương.
Kể từ năm 2011, cùng với nhiều hộ dân trong bản Hủy Chan 1, xã Mường Pồn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Chị Cà Thị Nga đã tham gia góp đất trồng cao su.
Nếu so với công việc làm nương rẫy trước đây, cây cao su hiện đã mang lại nguồn thu nhập ổn định hơn cho gia đình chị cũng như nhiều hộ nông dân trong bản.
Em vào làm cao su này được 6 năm rồi.
So với cái trước đây thì mình làm nương làm rẫy thì nó tốt hơn rất nhiều.
Thì tăng thu nhập cho bọn em cũng khá khá khá tốt.
Không riêng Điện Biên, chương trình phát triển cây cao su đã nhận được sự ủng hộ của chính quyền và nhân dân các tỉnh Tây Bắc ngay từ những ngày đầu triển khai.
Theo đánh giá của Tập đoàn Cao su Việt Nam, với những đặc thù về khí hậu và thổ nhưỡng, Tây Bắc là khu vực rất phù hợp cho việc phát triển cây cao su.
Thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tổng diện tích cây cao su tại các tỉnh Tây Bắc hiện nay ước đạt trên 30.000 hectare.
Trong đó riêng tỉnh Sơn La là 6.200 ha, nhiều diện tích đã bắt đầu cho khai thác mủ.
Công ty cũng đã chế biến và gửi cái mẫu sản phẩm vào cho Viện Nghiên cứu Cao su Việt Nam để người ta đánh giá.
Thì qua cái đánh giá của cái phòng lab, tức là một cái phòng tiêu chuẩn quốc tế đấy.
Thì người ta khẳng định các cái tiêu chí về chất lượng của sản phẩm mủ cao su Sơn La là rất là tốt so với những cái sản phẩm các cái khu vực khác.
Cũng như là khu vực miền núi phía Bắc.
Mặc dù có nhiều thuận lợi, song quá trình phát triển cây cao su.
Tại Tây Bắc cũng đang phải đối mặt với những khó khăn.
Do đặc thù các tỉnh miền núi nên cơ sở hạ tầng, đặc biệt là giao thông vẫn chưa phát triển.
Quá trình liên kết giữa khai thác và chế biến cũng chưa hoàn thiện.
Để khắc phục những vấn đề này, chính quyền các tỉnh đã ban hành nhiều cơ chế.
Đặc biệt là các chính sách hỗ trợ trực tiếp cho doanh nghiệp và người trồng.
Khi tham gia góp đất vào trồng cây cao su đối với các công ty cổ phần cao su.
Theo cái hướng hỗ trợ là từ 4,5 đến 6 triệu đồng trên một hecta chuyển đổi.
Ngoài ra mà trên cái diện tích đất trồng cao su.
Thực hiện việc trồng xen ghép các loại cây trong thời gian chưa khép tán.
Được hưởng các chính sách về hỗ trợ về giống cũng như hỗ trợ phân bón để thực hiện cái việc này.
Năm 17 là chúng tôi sẽ phối hợp với công ty cổ phần cao su Sơn La là.
Sẽ đưa vào khai thác khoảng là 700 ha cây cao su.
Một điểm nhấn rất quan trọng đó là sẽ đầu tư xây dựng cái nhà máy chế biến mủ cao su.
Tại tỉnh Sơn La để làm sao là chế biến hết toàn bộ cái mủ cao su được khai thác trong cái giai đoạn tới.
Ngoài nhiệm vụ chuyển đổi cơ cấu cây trồng, cây cao su còn góp phần phủ xanh đất trống đồi núi trọc.
Đem lại nguồn thu cho ngân sách, đồng thời tạo việc làm, tăng thu nhập cho hàng ngàn hộ nông dân.
Thời gian đầu khi đi vào khai thác chắc chắn sẽ còn nhiều khó khăn.
Song người dân vùng Tây Bắc vẫn đặt niềm tin vào sự thành công của chương trình.